Diễn ra từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 11 tại Bangkok, Thái Lan, Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN hẹp.
Và Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN mở rộng đã chính thức khép lại với nhiều thành công tốt đẹp.
Tham gia với tư cách thành viên nội khối, Việt Nam đã có những đóng góp, chia sẻ vô cùng quan trọng.
Vào sự thành công của diễn đàn hợp tác đối thoại đa phương này.
Việt Nam cũng sẽ là nước chủ tịch của Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN trong năm 2020.
Hội nghị ADMM cộng lần thứ 6 đã ra thông cáo chung, trong đó các bộ trưởng tái khẳng định cam kết.
Hướng đến hòa bình, ổn định và an ninh của khu vực thông qua việc tôn trọng các nguyên tắc luật pháp quốc tế.
Được thừa nhận rộng rãi, bao gồm Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Duy trì và tôn trọng tự do hàng hải và hàng không, cũng như thúc đẩy hợp tác giữa các bên.
Đặc biệt là thông qua các nhóm chuyên gia ADMM cộng và các cơ chế an ninh do ASEAN dẫn dắt.
Dựa trên sự tin cậy, tôn trọng lẫn nhau và cùng có lợi. Có thể nói là nước chủ nhà Thái Lan đã chọn chủ đề đó là an ninh bền vững, đã tạo ra một cái nhận thức chung đối với tất cả các quốc gia trong khu vực, đặc biệt là đối với các nước cộng. Khi cái nhận thức chung đó là cần có một sự an ninh bền vững thì đó cần phải có một cái sự xây dựng lòng tin lẫn nhau. Và lòng tin đó phải trên xây dựng cái cơ sở đó là trách nhiệm, nghĩa vụ và hành động. Và cái lòng tin đó.
Quốc tế có cái trách nhiệm với cộng đồng, hài hòa lợi ích của các nước thành viên với lợi ích của cộng đồng. Bên cạnh đó, các bên đã trao đổi sâu sắc về cách thức an ninh hàng hải tại các hội nghị.
Trong đó có Biển Đông, khẳng định tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình ổn định ở Biển Đông.
Đối với an ninh khu vực cũng như toàn cầu.
Tham dự hội nghị, Bộ trưởng Quốc phòng Ngô Xuân Lịch cũng đã chỉ rõ những căng thẳng vừa qua trên Biển Đông.
Cho thấy một khi luật pháp quốc tế không được tôn trọng.
Thì an ninh ổn định khu vực nói chung và trên biển nói riêng sẽ bị đe dọa.
Bộ trưởng Quốc phòng Ngô Xuân Lịch đã rất minh bạch và rõ ràng nêu cái quan điểm của Việt Nam.
Rất là nhất quán trong vấn đề xử lý các vấn đề tranh chấp ở Biển Đông.
Đặc biệt là trong thời gian vừa qua, những cái quan ngại đang nổi lên ở khu vực mà được rất nhiều các cái quốc gia quan tâm.
Và người ta rất là đánh giá cao cái cách hành xử và tôn trọng cái xử lý các vấn đề trên Biển Đông của Việt Nam.
Sau hội nghị ADMM cộng, Bộ Quốc phòng Việt Nam đã chính thức trở thành Chủ tịch ADMM.
Trong năm 2020 sau lễ bàn giao chức chủ tịch từ Thái Lan.
Cùng với những thành quả của cơ chế ADMM và ADMM cộng trong những năm qua.
Kết quả tích cực trong năm 2019 sẽ là nền tảng thuận lợi để Việt Nam đảm nhận vai trò chủ tịch trong năm 2020.
Các sáng kiến của chủ tịch trước sẽ tiếp tục được Việt Nam thúc đẩy.
Năm 2020 cũng đánh dấu 25 năm Việt Nam gia nhập mái nhà chung ASEAN.
Kể từ đó tới nay, Việt Nam đã nhanh chóng hội nhập.
Tham gia sâu rộng vào tất cả các lĩnh vực hợp tác của ASEAN.
Trong đó có quốc phòng an ninh.
Đóng góp tích cực trong việc duy trì đoàn kết nội khối.
Tăng cường hợp tác giữa các nước thành viên.
Cũng như giữa ASEAN với các đối tác bên ngoài.
Góp phần giúp ASEAN thích ứng chủ động và hiệu quả với các thách thức an ninh đặt ra đối với khu vực.
Minh Đức, phóng viên Truyền hình Nhân dân đưa tin tại Bangkok, Vương quốc Thái Lan.